Tại Hậu Giang, 8 đơn vị huyện, thị xã, thành phố cũng đã đồng loạt tổ chức lễ giao nhận quân năm 2017.
Với hơn 1.000 thanh niên lên đường nhập ngũ, đạt 100% chỉ tiêu giao.
Theo đánh giá của Hội đồng Nghĩa vụ Quân sự tỉnh Hậu Giang.
Việc tổ chức hội trại tòng quân và lễ giao nhận quân năm 2017 đảm bảo chú đáo, chặt chẽ, an toàn.
Đặc biệt chất lượng tân binh nhập ngũ năm nay cao hơn các năm trước.
Trong đó sức khỏe loại 1 tăng gần 4%, tỷ lệ tân binh có trình độ từ cấp 3 trở lên chiếm gần 70%.
Bên cạnh đó, chính sách hậu phương quân đội được quan tâm thực hiện rất nghiêm túc.
Theo thống kê từ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hậu Giang.
Trong đợt đưa quân này, các địa phương đã vận động hỗ trợ các tân binh trên 1,5 tỷ đồng.
Riêng huyện Vị Thủy còn hỗ trợ 10 căn nhà cho gia đình các tân binh gặp khó khăn về nhà ở.
mỗi căn trị giá 25 triệu đồng.
Đây là nguồn khuyến khích động viên lớn giúp các tân binh yên tâm hăng hái lên đường làm tròn nghĩa vụ quân sự.